Thiện của chúng tôi là sống có ích, là người lương thiện, là chúng tôi cảm thấy là rất là an tâm tư tưởng. Phân trại số 5 trại giam Tân Lập, Bộ Công an hiện đang quản lý giam giữ gần 700 phạm nhân nữ, trong đó 50% là người dân tộc thiểu số, đến từ các tỉnh miền núi phía Bắc.
Đa phần họ không thông thạo tiếng phổ thông. Có rất nhiều phạm nhân không biết chữ. Vì thiếu con chữ, nhận thức hạn chế nên họ dễ dàng đi vào con đường lầm lỗi.
Trong đó có đến 3/4 phạm nhân phạm tội về ma túy.
xóa mùa chữ
Một chữ.
Mở cánh cửa.
Thức là một trong những phương pháp giáo dục để phạm nhân nhận thức được sai lầm, hướng tới những điều lương thiện.
Nhận thức được cái công tác giáo dục là một trong những nhiệm vụ quan trọng trong công tác thi hành án hình sự.
Trong những năm qua thì được sự quan tâm của ban giám thị, bản thân tôi là giáo viên được phân công phụ trách cái lớp học xóa mù chữ cho phạm nhân, đối với phạm nhân chưa biết chữ tại phân trại.
Ban đầu khi tiếp nhận cái nhiệm vụ này thì bản thân tôi cũng gặp rất nhiều những cái khó khăn, bỡ ngỡ.
Trong khi nhận nhiệm vụ, cái thứ nhất là đây là một cái lớp học rất là đặc biệt, trong môi trường đặc biệt và những học sinh thì cũng rất là đặc biệt. Và bản thân tôi thì là một giáo viên, cũng là giáo viên rất đặc biệt trong lớp học.
Sau những giờ lao động cải tạo, những học sinh đặc biệt lên lớp được cán bộ quản giáo và cũng là cô giáo Hoàng Thị Hường hướng dẫn, rèn cho.

Có những phạm nhân đã qua nửa đời người, nay mới được vỡ lòng với những con chữ.
Phần nhiều phạm nhân háo hức, hân hoan, nhưng cũng có người cảm thấy e ngại khi phải đánh vần với từng bảng chữ cái.
Những lúc này, rất cần sự kiên nhẫn ở cả cô và trò để hoàn thành được việc xóa mù chữ đối với các phạm nhân.
Quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ mà ban giám thị đã giao thì bản thân tôi không ngừng học hỏi, tìm tòi và đưa ra những cái phương pháp giảng dạy.

Với từng đối tượng, tức là những người dân tộc thiểu số và cũng có đạt được cái kết quả đáng khích lệ.
Nó thể hiện ở cái việc mà sau khi mà tổ chức xong cái lớp học xóa mù chữ thì đa phần các phạm nhân đều là đọc thông viết thạo.
Họ có thể đọc sách báo để nâng cao cái trình độ hiểu biết, cái nhận thức của bản thân và từ đó thì cũng đã tiếp thu được tốt hơn các nội dung giáo dục của cán bộ.
Và ngoài ra thì sau khi mà biết đọc biết viết thì các phạm nhân đã tự đọc được thư và tự viết được thư về cho gia đình.
Đây là cái nguồn động viên rất là lớn đối với những phạm nhân mà đang chấp hành án phạt tù tại phân trại hiện nay.
Bản thân tôi thì cũng cảm thấy rất là vui, phấn khởi và cảm thấy rất là hạnh phúc khi mà cái thành quả của mình được đền đáp.
Để thể hiện được cái việc là những phạm nhân sau khi mà học xong cái lớp xóa mù chữ thì họ có thể viết thư về cho gia đình, viết thư.
Và có những cái chia sẻ cảm ơn cô rất là nhiều, rất là sâu sắc về cái, và tôi thể hiện được cái, thấy được cái vai trò của mình là rất là có ý nghĩa.
Do thiếu hiểu biết, Lò Thị Toai phạm tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào tù, Lò Thị Toai để lại đứa con trai nhỏ cho mẹ già.
Quê xa, gia đình ít có điều kiện thăm nuôi, Lò Thị Toai từng cảm thấy mất hy vọng vào tương lai.
Nhưng giờ đây, khi đã có thể đọc hay viết được thư về cho gia đình, kết nối được với người thân.
Cũng như kiến thức qua những trang sách báo, Lò Thị Toai thấy vơi đi nỗi nhớ nhà, được tiếp thêm động lực để mong ngày sớm được trở về.